Do căn nhà trên nằm trong hẻm nhỏ nên phương tiện chữa cháy không thể tiếp cận được gần, gây khó khăn cho công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến hơn 9 giờ cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu xác định nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do chập điện, lửa bén vào các vật dụng dễ cháy trên tầng 2 và thiêu dụ gần hết tài sản trong ngôi nhà.
Do đợt không khí lạnh tăng cường đã ảnh hưởng đến hầu hết các nơi thuộc khu vực vùng núi phía Bắc và khu vực Đông Bắc Bộ.
Một số tỉnh như Lào Cai, Cao Bằng, Yên Bái, Hà Giang đã xuất hiện tuyết rơi.
Vào đêm 22 rạng sáng ngày 23 tháng 1, theo ghi nhận, tại đỉnh núi thuộc xã Thành Công, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng đã có băng tuyết.
Vào sáng ngày 24 tháng 1 tại Sapa, băng tuyết đã phủ trắng thị trấn, kéo dài từ khu vực Trạm Tôn đến địa phận xã Trung Trải dài 25 cây số.
Độ dày tuyết phủ có nơi lên tới 10 cm.
Theo những người cao niên tại Sapa, hàng chục năm nay mới thấy tuyết rơi diện rộng và dày đến như vậy.
Đến các địa bàn xã vùng cao ở Yên Bái đã xuất hiện tuyết gây ngạc nhiên lớn cho người dân vì hầu như chưa bao giờ có tuyết tại những khu vực này. Con đưa cho quả về rồi.
Đây là đợt rét nhất trong hàng chục năm trở lại đây, khiến khá nhiều người dân ở Yên Bái lúng túng trong phòng chống rét.
Tuy nhiên, với sự tuyên truyền và hướng dẫn của chính quyền các địa phương, về cơ bản chưa có thiệt hại gì do rét đậm rét hại.
Còn tỉnh Quảng Ngãi do ảnh hưởng của biển động, tuyến vận tải Sa Kỳ Lý Sơn tạm thời ngưng hoạt động trong nhiều ngày.
Bắt đầu từ sáng ngày 23 tháng 1, vì thời tiết xấu, vùng biển có gió giật mạnh, biển động nên không thể cho tàu ra khơi.
Hiện có gần 100 khách du lịch đang mắc kẹt trên huyện đảo, số ít ở khách sạn, còn lại ở nhờ nhà dân.
Trước tình trạng du khách mắc kẹt trên đảo, Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn chỉ đạo các cơ quan chức năng yêu cầu các nhà nghỉ khách sạn.
Không được tăng giá phòng cùng dịch vụ liên quan nhằm tạo điều kiện và hỗ trợ du khách không thể rời đảo Lý Sơn.
Cho đến khi thời tiết ổn định và tuyến Lý Sơn Sa Kỳ hoạt động trở lại bình thường. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây lúc 14 giờ. Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của